Hàng trăm giáo viên trên địa bàn thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông bất ngờ mắc nợ số tiền hơn 5,5 tỷ đồng tiền ngân sách chi vượt quy định.
Nguyên nhân được xác định là cách nhìn nhận khác nhau của Sở Tài chính Đắk Nông và Phòng Giáo dục Đào tạo thành phố Gia Nghĩa.
Về việc Gia Nghĩa thuộc vùng cao hay thành phố, bởi giáo viên thành phố sẽ nhận được phụ cấp ít hơn so với giáo viên vùng cao.
Cụ thể, thị xã Gia Nghĩa đã được chuyển đổi lên thành phố từ tháng 1 năm 2020, do đó Sở Tài chính kết luận giáo viên tại đây chỉ nhận được mức phụ cấp là 35% thay vì 50% như trước đây.
Đồng thời yêu cầu thu hồi toàn bộ số tiền đã chi vượt để hoàn trả ngân sách nhà nước, số tiền là 5,5 tỷ đồng, vì các trường đều chi vượt.
Phó Giám đốc Sở Tài chính Phan Thị Hiếu khẳng định, các văn bản hiện hành của Trung ương và của tỉnh đều xác định rõ thành phố Gia Nghĩa là vùng cao.
Tuy nhiên, văn bản hợp nhất số 06 của Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Nội vụ, Bộ Tài chính về chế độ phụ cấp đối với giáo viên giảng dạy tại các trường công lập.
Không quy định mức phụ cấp đối với vùng cao mà chỉ có hai vùng là vùng đồng bằng thành phố thị xã và vùng miền núi, hải đảo, vùng sâu vùng xa.
Do đó, giáo viên tại thành phố Gia Nghĩa sẽ áp dụng mức phụ cấp dành cho vùng đồng bằng, thành phố, thị xã.
Cũng theo bà Hiếu, có nhiều vấn đề chưa thật sự rõ ràng về pháp lý liên quan tới vùng cao, vùng núi.
Vì vậy, việc thu hồi tiền phụ cấp chi vượt của các trường, các đơn vị liên quan có thể trừ trong dự toán và sau đó thu dần từ tiền lương để tránh ảnh hưởng khó khăn lớn cho các giáo viên.